Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ Cho Thanh Tùng để điều tra về hành vi dùng dao đâm đại úy Nguyễn Thế Đức, Phó trưởng công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, bị thương.
Vào tối ngày 23 tháng 12 tại phường Long Bình Tân, đối tượng Cho Thanh Tùng sinh năm 1995, trú tại thành phố Biên Hòa đã va chạm giao thông với hai người đàn ông và xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Tổ tuần tra của công an phường đang làm nhiệm vụ đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra, tuy nhiên Tùng không chấp hành mà chống đối.
Lúc này đại úy Nguyễn Thế Đức nhận được tin báo nên chạy ra hỗ trợ tổ tuần tra.
Tùng đã cầm dao Thái Lan bất ngờ đâm một nhát trúng vào ngực trái của đồng chí Đức, gây thương tích nặng, phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Tùng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ ngay sau đó.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Công an tỉnh Đồng Nai đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai thăm hỏi và tặng quà cho Đại úy Nguyễn Thế Đức.